Trong phiên thảo luận tại hội trường ngày 25 tháng 12 về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Một trong những nội dung được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến đó là quy định về quyền khiếu nại khởi kiện của đơn vị được kiểm toán và của cơ quan tổ chức có liên quan.
Cho ý kiến về việc khiếu nại khởi kiện của đơn vị được kiểm toán và của cơ quan tổ chức có liên quan, các đại biểu nhất trí với quy định này trong dự thảo luật.

Việc đơn vị được kiểm toán, cơ quan, tổ chức cá nhân liên quan đến hoạt động kiểm toán được quyền khiếu nại với Tổng Kiểm toán Nhà nước về hành vi của trưởng đoàn kiểm toán, tổ trưởng tổ kiểm toán và các thành viên của đoàn kiểm toán.
Việc mở rộng đối tượng kiểm toán, các đại biểu đề nghị cần có quy định cụ thể để có hành lang pháp lý khi triển khai thực hiện.
Nếu trường hợp là những đối tượng kiểm toán toàn diện thì nên có quy trình và quy định cách kiểm toán phù hợp để tránh những khe hở về pháp luật và ảnh hưởng đến tính khả thi của luật.